Chính vì vậy, ngay từ cuối năm 2017, Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã tập trung chỉ đạo và yêu cầu các tổng công ty điện lực trực thuộc huy động các nguồn lực, bảo đảm cung ứng điện với mức cao hơn dự báo, đồng thời chủ động ứng phó với diễn biến bất thường của thời tiết.
Triển khai nhiệm vụ của mình, từ những tháng đầu năm 2018, Tổng công ty Điện lực miền Bắc đã yêu cầu 27 công ty điện lực và công ty lưới điện cao thế miền Bắc quyết liệt đẩy nhanh tiến độ các công trình chống quá tải đã được giao.
Theo dõi sát sao diễn biến phụ tải và thời tiết, lập phương thức cấp điện linh hoạt và hợp lý, hạn chế tối đa việc gián đoạn cấp điện do quá tải.
Đặc biệt, tạm ngừng cắt điện trong những ngày có nhiệt độ ngoài trời từ 36 độ C trở lên, ngoại trừ trường hợp xử lý sự cố, có thông báo, đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động nhân dân trên địa bàn thực hiện tiết kiệm điện, chủ động triển khai công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn. Trong công tác vận hành thì chúng